Theo chương trình chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14.
Ngoài bốn bộ trưởng đăng đàn trả lời chính, bốn phó thủ tướng cùng tham gia trả lời.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ phát biểu ý kiến và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Theo đó, phiên chất vấn và trả lời chất vấn dự kiến sẽ được thực hiện trong 3 ngày.
Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 6.
Mở đầu phiên chất vấn, nhóm vấn đề liên quan đến nông nghiệp sẽ được các đại biểu chất vấn.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ trả lời chính.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng thay mặt Thủ tướng trả lời những chất vấn thuộc trách nhiệm chung của Chính phủ.
Các bộ trưởng, trưởng ngành cùng tham gia trả lời chất vấn, kế hoạch và đầu tư.
Tài chính, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Tài nguyên và Môi trường, Công thương, Giao thông vận tải, Khoa học và Công nghệ.
Sau đó, các đại biểu Quốc hội sẽ chất vấn nhóm vấn đề thứ hai liên quan đến lĩnh vực văn hóa, thể thao và du lịch.
Người trả lời chất vấn chính là Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam trả lời những chất vấn thuộc trách nhiệm chung của Chính phủ.
Các bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính, Công an, Giáo dục và Đào tạo cùng tham gia trả lời chất vấn.
Nhóm vấn đề thứ ba được chất vấn liên quan đến lĩnh vực y tế.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến trả lời các nội dung này. Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam trả lời những chất vấn thuộc trách nhiệm chung của Chính phủ. Các bộ trưởng Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư, Nội vụ và Ủy ban Dân tộc tham gia trả lời chất vấn. Nội dung chất vấn cuối cùng là nhóm vấn đề liên quan đến lĩnh vực kế hoạch.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư trả lời chất vấn. Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ trả lời những chất vấn thuộc trách nhiệm chung của Chính phủ. Các bộ trưởng, trưởng ngành cùng tham gia trả lời chất vấn bao gồm Tài chính, Xây dựng, Giao thông vận tải, Tài nguyên và.
Môi trường, công thương, y tế, giáo dục và đào tạo, khoa học và công nghệ.
Ngoài ra, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình sẽ phát biểu làm rõ thêm và trực tiếp trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội về những vấn đề liên quan thuộc trách nhiệm của chính phủ.
Cuối phiên chất vấn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ phát biểu ý kiến và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội nếu có.
Sau đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ phát biểu bế mạc phiên chất vấn và trả lời chất vấn.